Tại trụ sở chính phủ, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình và Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Đã chủ trì cuộc họp với các bộ ngành địa phương có nạn nhân tử vong trong xe container tại Anh.
Đây là cuộc họp cấp chính phủ nhằm bàn các biện pháp bảo hộ công dân liên quan tới vụ việc này.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình cho biết, sau một thời gian tích cực phối hợp, kiểm tra, so sánh đặc điểm nhận dạng cá nhân.
Đến 20 giờ ngày 7 tháng 11 năm 2019, Bộ Công an Việt Nam và cơ quan thực thi pháp luật của Vương quốc Anh xác định.
Chín nạn nhân thiệt mạng trong container được phát hiện tại hạt Essex, Đông Bắc London, Vương quốc Anh vào ngày 23 tháng 10 năm 2019.
Đều là người Việt Nam và có hộ khẩu thường trú tại Hải Phòng, Hải Dương, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình và Thừa Thiên Huế.
Phó Thủ tướng Thường trực cho biết, cuộc họp này để chỉ đạo các bộ ngành địa phương và các cơ quan liên quan.
Thực hiện mọi biện pháp phù hợp để bảo hộ công dân theo đúng quy định của pháp luật Việt Nam, Anh và luật pháp quốc tế.
Hiện Bộ Ngoại giao tích cực phối hợp với Ủy ban nhân dân các địa phương liên quan để tích cực triển khai các công tác tổng hợp nguyện vọng của 39 gia đình.
Trình báo có con mất tích tại Anh trùng khớp với 39 nạn nhân được công khai ngày 7 tháng 11.
Hướng dẫn các gia đình này thể hiện nguyện vọng theo quy định của pháp luật Anh để có thể làm thủ tục nhận 39 thi hài từ phía Anh.